Trận đấu giữa U23 Iraq và U23 Việt Nam vừa kết thúc sau 120 phút thi đấu.
Đội tuyển U23 Việt Nam đã xuất sắc giành thắng lợi trên loạt sút 11 m.
Dù thua thiệt về mặt thể lực, thế nhưng các cầu thủ U23 Việt Nam tiếp tục có một trận đấu quả cảm trước đối thủ U23 Iraq.
Qua 120 phút cân não và những khoảnh khắc khó quên trên chấm phạt đền, các cầu thủ áo đỏ đã xuất sắc điền tên vào vòng tứ kết.
Như vậy là U23 Việt Nam đã xuất sắc vượt qua vòng tứ kết và sẽ đụng độ U23 Qatar.
Ở vòng bán kết.